Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ do Thượng nghị sĩ Jeff Merkley làm trưởng đoàn đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chuyến thăm của Thượng nghị sĩ Jeff Merkley, đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ, đặc biệt trong bối cảnh hai nước đang tích cực thúc đẩy các hoạt động hợp tác thiết thực hướng tới kỷ niệm 10 năm đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ trong năm 2024.
Đồng thời nhấn mạnh thời gian qua, quan hệ hợp tác an ninh, thực thi pháp luật giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả tích cực.
Hai bên đã hợp tác trao đổi thông tin, phòng chống tội phạm, truy bắt và bàn giao đối tượng truy nã, cũng như hợp tác chuyển giao công nghệ và đào tạo, tập huấn nâng cao năng lực.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp, thay mặt đoàn nghị sĩ Quốc hội Hoa Kỳ, Thượng nghị sĩ Jeff Merkley khẳng định sẽ có những đóng góp, hành động thiết thực nhằm góp phần thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ phát triển tích cực vì lợi ích, mong muốn của nhân dân hai nước.